hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về việc tiêm vaccine cho người lao động quay lại làm việc, ông Tâm cho biết tp hcm đang có chiến dịch đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm những người chưa tiêm, sàng lọc và tiêm chủng.
Giải thích con số trong báo cáo đánh giá cấp độ dịch của tp hcm luôn khẳng định 100% người từ 18 tuổi đã tiêm ít nhất một mũi.
Song, thực tế số lượng người chưa tiêm còn lớn và nhiều trường hợp tử vong.
Ông Tâm cho rằng do tình hình di biến động dân cư ở thành phố phức tạp, việc tính tỷ lệ tiêm chủng dựa trên thống kê dân số ở một thời điểm nhất định.
Con số này do Chi cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình tp Hcm thống kê ở thời điểm trước dịch.
Theo ông Hoàng Tùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, qua thống kê có hơn 60.000 người trên địa bàn thuộc nhóm nguy cơ cao, chủ yếu là trên 65 tuổi và có bệnh lý nền.
Đồng thời, ra soát những người chưa tiêm mũi nào. Trên 60% ca tử vong ở thành phố Thủ Đức là chưa tiêm vaccine, trong đó có cả trường hợp không có bệnh nền.
Nếu không tiêm vaccine thì tỷ lệ tử vong là trên 60%, còn nếu có thêm bệnh nền thì tỷ lệ càng cao.
Ông Tùng nêu thực tế, nhiều gia đình có ông bà, cha mẹ lớn tuổi và kèm bệnh lý nền nghiêm trọng như tai biến, bệnh nan y nên có tâm lý sợ tiêm vaccine sẽ thành biến chứng nguy hiểm.
Thực tế, khi vận động tại địa phương, chúng tôi nắm danh sách những người chưa tiêm nhưng vận động khó khăn.
Gia đình thậm chí ký giấy đồng ý không tiêm vaccine.
Với trách nhiệm của lãnh đạo thành phố Thủ Đức, chúng tôi tha thiết mong người dân hãy tiêm vaccine.
Nếu chưa có điều kiện đi đến trạm y tế thì chúng tôi sẽ tiêm tại nhà, ông Tùng cho biết.
Đối với những người có bệnh nền, Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Đa phần các đợt tiêm vaccine tập trung ở cộng đồng nên việc chăm sóc y tế khó khăn.
Những người có bệnh nền, huyết áp tăng cao khi đến bàn tiêm đều hoãn tiêm hết.
Sau đó, những người này mà đến thẳng bệnh viện thì không có bệnh viện nào tiêm vì không được phân bổ vaccine.
Những ai chưa tiêm nên tận dụng đợt này.
Thành phố tổng hợp những trường hợp chưa tiêm, người có bệnh nền đăng ký với phường xã để có cơ hội chăm sóc, bà Mai khuyến cáo.
Theo báo cáo tình hình dịch của Bộ Y tế, tính tới cuối chiều ngày 11 tháng 12.
Có gần 75 triệu người Việt Nam đã tiêm vaccine COVID-19, trong đó có hơn 57 triệu người tiêm đủ hai mũi.
Với đối tượng là người từ 18 tuổi trở lên.
Tính đến hết ngày mười tháng 12, hơn 69 triệu người đã tiêm ít nhất một mũi, khoảng 56 triệu người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 96,7 và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 78,2% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Với đối tượng là trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, tới hết ngày 10 tháng 12, gần 6,9 triệu liều vaccine đã được tiêm.
Trong đó có gần 5,69 triệu liều mũi 1 và hơn 1,2 triệu liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 62,3% và.
Tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 13,2% dân số từ 12 đến 18 tuổi.
Tại Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội ngày 12 tháng 12 cho biết, tính đến hết ngày 11 tháng 12.
Đã có gần 638.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở thủ đô tiêm vaccine covid mười.
Còn khoảng hơn 56 trẻ ở Hà Nội chưa được tiêm một mũi vaccine nào.
Hà Nội dự kiến tiêm vaccine cho gần 7 trẻ ở trong độ tuổi này.
Như vậy, từ ngày 23 tháng 11 đến nay.
Đã có hơn 92% trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở thủ đô đã tiêm vaccine covid mười chín.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tới hết ngày 10 tháng 12, có 606 trẻ ở Hà Nội đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi ở Hà Nội.
Thực hiện bởi các bệnh viện tuyến trung ương và cơ sở y tế của Hà Nội.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn để triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Tất cả các địa phương trong cả nước đang tiến hành triển khai tiêm cho các đối tượng này.
Để bảo vệ nhóm trẻ nhỏ hơn phòng COVID-19, Bộ Y tế đang xem xét kế hoạch bao gồm lựa chọn vaccine.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, nhà sản xuất, đồng thời các đơn vị liên quan sẽ xem xét các quy định hiện hành.
Tiếp theo, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn cụ thể tiêm vaccine cho đối tượng trẻ này.
Theo bà Hồng, hiện nay chỉ có một số ít các quốc gia đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay sau khi được chính phủ.
Y tế triển khai cho nhóm đối tượng nhỏ hơn thì ngành y tế, cán bộ y tế sẽ thông tin đến các bậc cha mẹ đưa trẻ đi tiêm chủng vaccine COVID-19.
Ông Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho hay.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho lứa tuổi từ 5 đến 11 tuổi và 12 đến 17 tuổi là cần thiết.
Vì giúp phòng bệnh cho các em và đưa trẻ em sớm trở lại trường học.
Phù hợp với quan điểm xã hội học trong tình hình hiện nay.
Nghiên cứu vaccine được thực hiện trên nhiều đối tượng, nhiều quốc gia.
Vì vậy, việc triển khai tiêm phòng vaccine cho đối tượng trẻ em là hoàn toàn có cơ sở.
Trước tình hình xảy ra một số biến cố bất lợi sau tiêm.
Bộ Y tế đã triển khai tập huấn tại công tác sàng lọc, phát hiện và xử lý các biến chứng sau tiêm trên toàn quốc.
Với sự tư vấn và hỗ trợ của các chuyên gia đầu ngành cũng như các bệnh viện tuyến trung ương.
Mục tiêu là để các tuyến y tế cơ sở chuẩn đoán sớm và điều trị hiệu quả.
Theo ông Tùng, những người bao gồm trẻ nhỏ trong lứa tuổi cho phép tiêm vaccine.
Nếu đã nhiễm covid mười chín vẫn nên tiêm vaccine covid mười chín sau 6 đến 8 tháng.
Các nghiên cứu cho thấy sau tiêm vaccine cho các đối tượng này.
Thì kháng thể trong cơ thể có thể đạt tới nồng độ hiệu quả chống lại COVID-19.
Với việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba cho người từ mười tám tuổi trở lên, bà Hồng cho biết.
Đến hiện nay, Bộ Y tế đã có hướng dẫn đối với người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Các nhóm đối tượng còn lại thì tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng.
Sau mũi tiêm cuối cùng của liều cơ bản.
Lịch tiêm này áp dụng cho tất cả các loại vaccine đã triển khai.
trong buổi họp báo về công tác phòng chống dịch chiều ngày mười ba mười hai
Tháng 12, Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Việc phát các túi thuốc A, hạ sốt và vitamin, B, kháng viêm chống đông.
C. Thuốc kháng virus Monupiravir cho bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà.
Là nhiệm vụ của y tế công, tức trạm cố định và lưu động.
Tuy nhiên, do lượng f tăng nhiều.
Không đủ nhân viên y tế đem thuốc đến tận nhà cho người bệnh ngay lập tức.
Nên thành phố đã kêu gọi nhà thuốc tư nhân tham gia và nhận được sự hưởng ứng tích cực.
Ngoài ra, thành phố đang triển khai chiến dịch chăm sóc và bảo vệ nhóm người nguy cơ.
Trên 65 tuổi có bệnh nền.
Do vậy, nhân lực y tế đang phải dồn vào đó, tốn nhiều sức lực.
Việc một số nhà thuốc tham gia cấp phát túi thuốc miễn phí điều trị covid mười chín.
Là một trong ba hoạt động được Sở Y tế vạch ra khi huy động các nhà thuốc tư nhân.
Cùng tham gia phòng chống dịch.
Tuy nhiên, không phải tất cả 6.500 nhà thuốc trên toàn thành phố sẽ cấp phát thuốc miễn phí cho f.
Mà địa phương nào cần thì Sở Y tế sẽ chỉ định nhà thuốc ở khu vực đó hỗ trợ.
Quy chế phối hợp được xây dựng trên nguyên tắc sở kiểm soát chặt các túi thuốc.
Tránh nhập nhằng mua bán thuốc và cấp miễn phí.
Bà Mai cho biết.
Ngoài ra, nhà thuốc còn có nhiệm vụ cung ứng thuốc không kê đơn hoặc có kê đơn.
Do trạm y tế lưu động hoặc mạng lưới thầy thuốc đồng hành kê đơn cho người bệnh.
Vật dụng, thiết bị y tế, các loại sinh phẩm, test nhanh, dụng cụ đo nồng độ oxy trong máu, nhiệt kế.
Đã được đăng ký để chăm sóc sức khỏe f tại nhà.
Sở Y tế yêu cầu các nhà thuốc bán thuốc và thiết bị đúng giá, đảm bảo chất lượng.
Bên cạnh đó, mỗi nhà thuốc sẽ là một tình nguyện viên truyền thông.
Cầu nối tư vấn và hướng dẫn chăm sóc sức khỏe f tại nhà.
Nếu người bệnh có triệu chứng nghi ngờ đến mua thuốc.
Thì nhân viên nhà thuốc phải cung cấp ngay số điện thoại, hướng dẫn họ.
Hoặc thân nhân liên hệ đến các trạm y tế cố định, lưu động, tổ chức chăm sóc COVID-19 tại cộng đồng.